Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí lạnh sẽ được tăng cường thêm xuống nước ta.
Đẩy rãnh mây rông có trục ngang qua khu vực Bắc Bộ.
Vì thế đêm nay và sáng mai toàn khu vực sẽ có mưa vừa mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 40 80 mm, có nơi trên 120 mm.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra rông lốc, sấm xét.
Riêng vùng núi cao cần cảnh giác với các hiện tượng lũ quét, xa lở đất.
Nhất là thời điểm nửa đêm với sáng.
Mưa rông khá sẽ tập trung nhiều trong đêm nay và sáng ngày mai.
Sau đó trong ngày mai mưa giảm chỉ xảy ra ngắt quãng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ giao động từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ dạng sáng ngày mai cũng chịu ảnh hưởng của rãnh mây rông ở phía bắc đẩy xuống.
Vì thế khu vực này sẽ có mưa.
Trong đó khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh sẽ có mưa rào và rông diện nhiều nơi.
Nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực này phổ biến 29 ba mươi hai độ.
Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ giao động từ 32 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chủ yếu chỉ có mưa rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Còn ngày trời vẫn có nắng, cục bộ có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây giao động từ 33 cho đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Mưa cũng đang có xu hướng gia tăng hơn ở các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo trong đêm nay, mưa ở các tỉnh Nam Bộ.
Sẽ tạm giảm, sau đó sang ngày mai thì sẽ có mưa rông nhiều trở lại.
Trong đó khu vực miền Tây Nam Bộ vẫn là vùng có mưa rông sớm.
Nhiều nơi có mưa ngay từ sáng.
Đến chiều mưa sẽ lan lên khu vực miền Đông Nam Bộ.
Sau đó là đến các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Như vậy trong ngày mai cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và rông.
Diện từ giải rác đến nhiều nơi.
Nhiệt độ trên các khu vực vì thế đều giảm.
Khu vực Tây Nguyên nhiệt độ chỉ trong khoảng 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ cũng giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi ở miền Tây Nam Bộ có mưa sớm nên nhiệt độ thấp hơn.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tại khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông sẽ có gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Cả hai khu vực vẫn có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông phổ biến có gió đông cường độ cấp 3, cấp 4.
mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.